Chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, lãnh đạo CDC Hà Nội cho rằng.
Những trường hợp trở về từ các địa phương có dịch covid mười chín.
Cần phải được coi như người nhập cảnh và phải quản lý, giám sát thật chặt chẽ.
Nhiều F có lịch trình di chuyển phức tạp, đi nhiều nơi như làm tóc, làm móng.
Và tiếp xúc với nhiều người.
Điều đáng nói ở đây, có những người còn trốn khai báo y tế.
Hoặc khai báo gian dối để tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Về từ tp hcm không tự giác phòng dịch đi nhiều nơi.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Tính đến 18 h ngày 17 tháng 10, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 17 ca mắc covid mười chín.
Là những người trở về từ các tỉnh thành phố có dịch.
Trong đó riêng ngày 17 tháng 10 ghi nhận 5 ca mắc covid mười chín trở về từ tp hcm, Đồng Nai, Bình Dương.
Điều đáng nói, trong số 17 ca mắc covid mười chín trở về từ các địa phương có dịch.
Đã có trường hợp không tuân thủ biện pháp.
Phòng chống dịch của ngành y tế.
Như trường hợp của chị NTGV, nữ, sinh năm 1994, thường trú tại xã Kim Lan, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Đang ở cùng bạn tại số 8 phố Đình Ngang, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm.
Từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 10, chị V đã đi ô tô chung từ tp hcm về Hà Nội.
Sau khi về Hà Nội, chị V về số 8 Đình Ngang rồi tiếp tục đi đến nhiều nơi trên địa bàn thành phố.
Thậm chí là móng, tóc ở một số cửa hàng tại Hai Bà Trưng và tiếp xúc với nhiều người.
Ngày 15 tháng 10, khi nhận được thông tin hai vợ chồng ở Cát Linh, Đống Đa đi cùng ô tô từ tp hcm ra Hà Nội.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, chị V làm test nhanh cho kết quả dương tính.
Sau đó chị mới cách ly tại nhà, thông tin cho trạm y tế phường Cửa Nam.
Lúc 2 giờ sáng ngày 16 tháng 10, ngay sau khi nắm thông tin về ca bệnh.
Trung tâm Y tế quận Hoàn Kiếm đã lấy mẫu xét nghiệm của bệnh nhân này và gửi tới CDC Hà Nội.
Kết quả xét nghiệm RT-PCR vào trưa ngày 16 tháng 10 khẳng định.
Chị V dương tính với SARS-CoV-2.
Lãnh đạo Ubnd quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cho biết, bệnh nhân V có lịch trình di chuyển rất phức tạp.
Theo đó, bệnh nhân này về từ tp hcm trên ô tô có 24 người.
Trong đó, ngoài cô gái này đã có một số người mắc covid mười chín.
Kết quả điều tra truy vết đã có 9 trường hợp F1, trong đó có 5 F1 tại phố Đình Ngang.
F1 tại phố Hàng Bông và 2 F1 tại quận Thanh Xuân và quận Long Biên.
Hiện tại, ubnd phường Cửa Nam đã tạm thời phong tỏa.
Phố Đỉnh Ngang và phối hợp với trung tâm y tế quận lấy 119 mẫu xét nghiệm rt pcr.
Gồm các trường hợp F1 và người dân trong khu vực tạm thời phong tỏa, gửi CDC Hà Nội.
Trường hợp bệnh nhân F đã được đưa đi điều trị tại bệnh viện giã chiến quận Hoàng Mai.
Các F1 cũng đã được đưa đi cách ly tập trung và thực hiện cách ly tại nhà với các F2.
Quận cũng đã phun khử khuẩn môi trường tại những khu vực có liên quan.
Từ trường hợp này, lãnh đạo UBND quận Hoàn Kiếm nêu rõ.
Theo hướng dẫn của ngành y tế, người về từ tp hcm chỉ thực hiện việc theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nên đòi hỏi phải có ý thức tự giác rất cao trong việc bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.
Không để dịch bệnh lây lan.
Tuy nhiên thực tế, việc di chuyển của bệnh nhân V những ngày qua cho thấy.
Chị này đã không có ý thức tự cách ly tại nhà mà đi lại nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người.
Về việc xử lý trường hợp này, lãnh đạo quận cho biết.
Hiện tại bệnh nhân đang được đưa đi cách ly điều trị nên sẽ xem xét cụ thể.
Lãnh đạo UBND quận Hoàn Kiếm.
Cũng đề nghị để tránh xảy ra các trường hợp tương tự như trên.
Cần có sự giám sát, theo dõi chặt chẽ đối với những người về Hà Nội từ các địa phương có dịch.
Trong đó nên giao cho địa phương theo dõi, giám sát và chịu trách nhiệm về việc thực hiện theo dõi sức khỏe.
Cách ly tại nhà của những người về từ vùng có dịch.
Nếu phát hiện trường hợp vi phạm, Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn sẽ xử phạt theo quy định.
Nếu nơi nào để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng, địa phương và người đó phải chịu trách nhiệm.
Các trường hợp về từ địa phương có dịch phải coi như người nhập cảnh.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội Khổng Minh Tuấn cũng cho rằng.
Khi người trở về Hà Nội từ các vùng có dịch càng nhiều thì nguy cơ số ca nhiễm sẽ nhiều lên.
Và đây là điều đã được dự báo.
Để tránh nguy cơ lây lan dịch ra cộng đồng, theo ông Tuấn.
Cần tinh thần tự giác của mỗi người khi từ vùng dịch trở về Hà Nội.
Trong đó, người dân đi về phải ký cam kết tuân thủ nghiêm theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Khai báo y tế, chủ động thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú, lưu trú.
Để được xét nghiệm hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy và hướng dẫn công tác phòng chống dịch theo quy định.
Đối với trường hợp có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Phải thông báo ngay cho cơ quan y tế để theo dõi và tư vấn kịp thời.
Cũng theo ông Tuấn, những trường hợp trở về từ các địa phương có dịch cần phải được coi như người nhập cảnh.
Do đó, để quản lý tốt những trường hợp này, cần có sự phối hợp liên ngành thật chặt chẽ.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cũng chỉ rõ, hiện nay việc cung cấp danh sách những trường hợp trở về bằng đường hàng không tương đối đầy đủ.
Nhưng với đường bộ và đường sắt, việc cung cấp danh sách này còn nhiều khó khăn.
Vì vậy, lãnh đạo CDC Hà Nội đề nghị Sở Giao thông Vận tải cần yêu cầu các nhà xe, hãng xe, tổng công ty đường sắt.
Thực hiện nghiêm việc thông báo danh sách những người trở về Hà Nội từ các địa phương có dịch.
Khi những trường hợp này về các quận huyện thị xã thì việc giám sát, quản lý của chính quyền địa phương phải được nâng lên một mức.
Cụ thể, ubnd quận huyện, thị xã chỉ đạo xã phường và các lực lượng liên quan tiếp nhận thông tin người dân về trên địa bàn.
Và quản lý chặt chẽ, giao công an khu vực và tổ covid mười chín cộng đồng giám sát chặt chẽ, đồng thời phát huy vai trò giám sát của nhân dân.
Thậm chí hàng xóm xung quanh thấy người từ nơi khác về địa phương không thực hiện việc khai báo y tế.
Tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch có thể báo cáo với chính quyền địa phương.
Với những trường hợp không tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch cần phải xử lý nghiêm theo quy định.
Quý vị thân mến, trước số ca này, nhiều người lo ngại công sức chống dịch của Hà Nội những tháng qua sẽ bị đe dọa, trạng thái bình thường mới sẽ bị ảnh hưởng.
Về vấn đề này, các chuyên gia y tế đã có những phân tích cụ thể ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Thành trì chống dịch của Hà Nội có bị đe dọa.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế đánh giá.
Việc Hà Nội có thể xuất hiện ca bệnh là điều đã được dự báo từ trước.
Không chỉ Hà Nội mà các tỉnh khác cũng cần xác định chúng ta sống chung cùng với dịch.
Đối với việc xuất hiện ca bệnh đặc biệt, những ca chưa tiêm vaccine từ vùng dịch trở về sẽ có nguy cơ lây lan nếu không thực hiện tốt 5K và cách ly tại nhà.
Những trường hợp này sẽ ảnh hưởng đến trẻ em, người chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Như vậy rất có thể sẽ tạo thành chuỗi lây nhiễm những trường hợp chưa tiêm vaccine hay người đã tiêm nhưng chưa có sức đề kháng, người cao tuổi cũng bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, khó có khả năng bùng phát mạnh như thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam.
Bởi thủ đô đã triển khai gần 100% tiêm mũi 1, 50 60% tiêm mũi 2 cho người trên 18 tuổi.
Phó giáo sư Nga đánh giá.
Ngoài ra, theo Phó giáo sư Nga, việc mở cửa bình thường mới có thể bùng phát cụm lây nhiễm nhưng không đe dọa đến công tác phòng chống dịch tại Hà Nội.
Những trường hợp từ vùng có dịch trở về phải tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Nếu ai vi phạm sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Hôm qua tôi theo dõi trên báo chí thông tin về trường hợp bệnh nhân ở số 8 Đỉnh Ngang, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm.
Người này từ vùng dịch trở về còn đi làm tóc, làm móng.
Chính quyền thành phố cần phải giám sát chặt chẽ những người từ khu vực khác đi đến.
Ông Nga nhấn mạnh.
Đồng quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam, Bộ Y tế cho biết.
Hà Nội luôn tiềm ẩn nguy cơ khi người dân từ các vùng có dịch đổ về, xác suất có nhiều ca nhiễm.
Quan trọng nhất là trường hợp nào từ vùng dịch trở về phải theo dõi giám sát, xét nghiệm ngay.
Nếu có ca dương tính với SARS-CoV-2, chính quyền địa phương phải nhanh chóng khoanh vùng, cách ly, truy vết và dập dịch, không để lây lan ra cộng đồng.
Chúng ta đang hướng đến việc mở cửa, chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Nếu người dân không ý thức thì rất nguy hiểm.
Những ai về từ các địa phương có dịch phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà, hạn chế tiếp xúc, không đến chỗ đông người.
Ông Phu nhấn mạnh.
Cũng theo Phó Giáo sư Nguyễn Huy Nga, chính quyền đã tạo điều kiện tốt nhất cho người dân khi không bắt buộc cách ly tập trung.
Nên cũng mong mọi người cần phải nâng cao ý thức chấp hành.
Tại Hà Nội, hiện chưa ghi nhận ca nào không rõ nguồn lây.
Tuy nhiên, những ca thứ phát như ca từ tp hcm hay nơi khác về lây cho người nhà hoặc những người tiếp xúc sẽ nguy hiểm.
Điều này rất cần ý thức chủ động của người dân, vì hiện nay vẫn có trường hợp xác minh dịch tễ bị lọt.
Về địa phương không khai báo y tế, đến khi có triệu chứng bệnh mới đi khai báo thì đó là những người có nguy cơ.
Ông Nga nhấn mạnh.
Chính vì thế, mọi người khi từ khu vực khác trở về địa phương cần phải khai báo y tế, cách ly tại nhà ngay để chính quyền giám sát.
Điều này sẽ tránh lây lan cho chính người nhà mình và cộng đồng.
Đối với trường hợp nữ bệnh nhân tại phố Đình Ngang, cần phải xử lý nghiêm vì đã không tuân thủ quy định để lấy đó giúp người dân có ý thức cao hơn.
Thưa quý vị và các bạn, tinh thần chỉ đạo xuyên suốt của lãnh đạo thành phố xác định công tác phòng chống dịch COVID-19 là nhiệm vụ trên hết và trước hết.
Giữ vững an toàn, bảo vệ tính mạng và sức khỏe của người dân là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Sau đợt dịch lần thứ tư vừa qua, đã thực hiện giãn cách xã hội, thành phố từng bước kiểm soát dịch bệnh COVID-19 khi số ca mắc đang giảm dần theo từng ngày.
Mỗi cá nhân cũng như tập thể cần chung tay để bảo vệ đất nước, tinh thần chống dịch cũng như chống giặc.